Công ty là bền vững luôn, không bao giờ công ty chốt giá rồi công ty không bao giờ mà bớt lại nông dân, dầu có sụt cũng không bao giờ bớt. Xoài, trái cây có muối là một trong năm ngành hàng chủ lực của đề án tái cơ cấu nông nghiệp của Đồng Tháp.
Riêng xoài, toàn tỉnh đã xây dựng được nhiều mô hình canh tác rải vụ xoài trên 6.300 hectare.
Nhân rộng mô hình trình diễn bao trái xoài trên 85% diện tích.
Năm 2017, sản lượng liên kết tiêu thụ đạt trên 3.700 tấn.
Đến nay, Đồng Tháp đã có hai mô hình đạt chứng nhận Global Gap với tổng diện tích trên 33 hectare.
Có hai mô hình đạt chứng nhận VietGAP với tổng diện tích 48 hectare.
Đối với cây có múi, Lai Vung được xem là địa phương đi đầu.
Với việc phát triển tập trung khoảng 1.200 hectare vườn cây có múi cho sản lượng 46.500 tấn mỗi năm.
Trong đó đã có trên 30% diện tích sản xuất theo tiêu chuẩn sạch, an toàn, có liên kết tiêu thụ ổn định.
Khi các cái tổ hợp tác, khi các cái hợp tác xã này sản xuất theo cái tiêu chuẩn GAP.
Thì các công ty nó mới vô nó đặt vấn đề và liên kết được với cái công ty cái Vingroup.
Để mua cái quýt đường, cam sòn, thậm chí bây giờ là mua mận An Phước, rồi cái cây thanh long.
Ở Phong Hòa thì có công ty thịt vỏ mua và nhiều cái công ty khác đến đặt vấn đề.
Hiện toàn tỉnh Đồng Tháp có 20 doanh nghiệp tham gia hoạt động nuôi cá tra xuất khẩu.
Với diện tích trên 965 hectare, chiếm khoảng 64% diện tích nuôi của toàn tỉnh.
Còn lại là diện tích của hộ cá thể.
Trong đó diện tích liên kết với các doanh nghiệp khoảng 475 hectare trên 238 cơ sở.
So với trước khi thực hiện tái cơ cấu, thu nhập của người dân đã tăng đáng kể.
Năm 2015, thu nhập bình quân của người nuôi cá tra là trên 300 triệu đồng một hectare.
Đến năm 2017, thu nhập của người nuôi đạt 1.022 triệu đồng một hectare.
Những điểm sáng tiếp theo trong tái cơ cấu nông nghiệp tỉnh Đồng Tháp.
Phải kể đến các ngành hàng rau màu và hoa kiển.
Riêng hoa kiển hiện nay đã có trên 453 hectare.
Tập trung chủ lực tại thành phố Sa Đéc và thành phố Cao Lãnh.
Mỗi năm ước doanh thu đạt trên 2 tỷ đồng.
Không những là ngành hàng chủ lực mà Đồng Tháp còn kết hợp ngành hàng này.
Để đẩy mạnh phát triển du lịch.
Để tiếp tục hoàn thành mục tiêu tăng trưởng nông nghiệp lên 5% đến năm 2020.
Nâng cao thu nhập người dân cũng như giảm 2 tỷ lệ hộ nghèo nông thôn mỗi năm.
Tỉnh Đồng Tháp đang tập trung đẩy mạnh nhiều giải pháp quan trọng.
Thời gian tới thì tỉnh cũng đã có định hướng tiếp theo thì về đối với cái lĩnh.
Về cái công tác mà của các cấp chính quyền, cấp đảng địa phương á.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục tuyên truyền và mở thêm những cái lớp tập huấn.
Để mà đào tạo thêm kiến thức về kinh tế nông nghiệp hoặc là những kiến thức sản xuất.
Nói thêm thì hồi xưa Đồng Tháp thì các ngành chuyên môn đa số về lúa thì nhiều.
Nhưng mà sau này kinh gan trái nó phát triển.
Thì chúng ta cũng phải cập nhật lại kiến thức cho các anh em chuyên môn.
Cái tiếp theo nữa thì tăng cường hợp tác với các đơn vị tư vấn.
Các cái hiệp hội, những cái nơi có kinh nghiệm.
Để mà chúng ta xây dựng cái mô hình kinh tế hợp tác là vận động người dân.
Để xây dựng vào mô hình hợp tác xã.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng đi xúc tiến thương mại nhiều.
Để cho chúng ta tiếp cận được nhiều doanh nghiệp.
Nhiều cái quốc gia thì chúng ta hiểu được cái nhu cầu họ như thế nào.
Và từ đó chúng ta phải định hướng rõ lại cho người dân.
Để sản xuất như thế nào để chúng ta phải có thay đổi cái tập quán.
Thì chúng ta mới tăng sức cạnh tranh để chúng ta có thể bán cái hàng chúng ta nhiều hơn.